các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Dù đã tìm mọi cách từ tiết kiệm các khoản chi và kiếm thêm từ các nguồn khác như bán hàng online, nhưng tình trạng kinh tế vẫn không khởi sắc.
Vợ chồng chị đang ngóng chờ khoản hỗ trợ tiền thuê nhà trọ của chính phủ.
Theo dõi tin tức báo chí và biết được chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà trọ người lao động là 500.000 đồng một tháng và được tối đa 3 tháng.
Mặc dù số tiền không quá lớn, nhưng chị Hải rất mong mỏi nhận được khoản trợ cấp này để hỗ trợ phần nào sự thiếu thốn của hiện tại.
Được biết, trường hợp của chị Hải chỉ là một trong những trường hợp tiêu biểu về tình trạng công nhân vất vả cân bằng cuộc sống hậu dịch bệnh.
Cũng có nhiều trường hợp khó khăn tương tự mong muốn khoản hỗ trợ thuê nhà trọ sớm đến tay người lao động.
Với nhiều người thì khoản tiền hỗ trợ 1,5 triệu đồng là nhỏ, nhưng với những công nhân ngày ngày đi làm thuê thì lại rất đáng quý và có ý nghĩa động viên tinh thần rất lớn.
Mặc dù nhà nước cũng đã ban hành những chính sách tăng giờ làm để người lao động có thể tăng thêm thu nhập.
Tuy nhiên, số tiền ấy cũng quá nhỏ bé với một gia đình phải đi thuê trọ và trang trải cuộc sống nơi đất khách quê người.
Hy vọng với những trường hợp công nhân như chị Hải sẽ sớm nhận được tiền trợ cấp theo chính sách hỗ trợ của nhà nước ban.